Trong 2 ngày 27 và 28 tháng 6, đoàn Ủy ban Đối ngoại Quốc hội nước ta đã có chuyến công tác tại Liên bang Nga.
Khảo sát tình hình thực hiện các điều ước quốc tế đã ký giữa Việt Nam và Liên bang Nga giai đoạn
Chuyến công tác nhằm đánh giá kết quả thực hiện các điều ước quốc tế đã ký giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Tiếp thu ý kiến của doanh nghiệp, cộng đồng người Việt Nam ở Liên bang Nga về công tác triển khai thực hiện các điều ước quốc tế.
Từ đó đưa ra các kiến nghị nhằm nâng cao hiệu quả thực hiện điều ước quốc tế Việt Nga.
Tận dụng cơ hội và hạn chế những rủi ro mà điều ước quốc tế Việt Nga đem lại, góp phần thúc đẩy quan hệ giữa hai quốc gia, phát triển kinh tế đất nước.
Tại buổi làm việc sáng 27 tháng 6 với Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga.
Đoàn đã tập trung khảo sát việc thực hiện chức năng nhiệm vụ của Đại sứ quán trong triển khai các điều ước quốc tế Việt Nga và các nội dung liên quan khác.
Tiếp đó, đoàn đã khảo sát thực tế tại một số doanh nghiệp, cơ sở văn hóa, giáo dục đào tạo có dự án hợp tác Việt-Nga, thăm và làm việc tại trường Đại học Kinh tế Plekhanov.
Chiều cùng ngày, đoàn làm việc với văn phòng đại diện của Petro Việt Nam tại Liên bang Nga.